Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã làm việc tại Cần Thơ về công tác chuẩn bị tổ chức Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp, nhiệm kỳ
Đến nay, 9 trên 9 quận huyện thành phố Cần Thơ cơ bản chuẩn bị xong các bước sẵn sàng để tổ chức cho Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cấp huyện nhiệm kỳ.
Nhìn chung nội dung và tiến độ chuẩn bị đại hội các cấp bảo đảm theo yêu cầu đề ra. Dự kiến Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cấp huyện sẽ tổ chức dứt điểm trong tháng 5 năm 2019 và tiến đến Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cấp thành phố vào đầu tháng 6 năm 2020.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn lưu ý về văn kiện phải mới, rõ ràng, dễ nhớ, dễ hiểu, dễ làm.
Chương trình hành động phải bám sát chỉ đạo của Đảng, xác định rõ mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, tăng cường đồng thuận xã hội, phát huy vai trò của các thành viên, các tầng lớp nhân dân tham gia xây dựng Đảng, chính quyền, giám sát phản biện xã hội, đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Nhân sự phải căn cứ vào tiêu chuẩn cán bộ, cơ cấu thành phần bảo đảm khối đại đoàn kết toàn dân tộc.